Chào quý vị và các bạn, một ngày mới lại đến. Rất vui được đồng hành cùng quý vị và các bạn trong 30 phút sắp tới của chương trình An ninh ngày mới sáng nay 31 tháng 10. Ngay bây giờ thì mời quý vị cùng chúng tôi điểm qua một số nội dung chính sẽ có trong chương trình hôm nay.
Dù có gắn camera an ninh và bố trí lực lượng bảo vệ.
Tuy nhiên, chỉ trong một tháng qua, tại tỉnh Bạc Liêu đã liên tiếp xảy ra nhiều vụ trộm.
Tại các trường mầm non gây hoang mang dư luận.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Từ chiều và đêm ngày 30 tháng 10, không khí lạnh đã tác động.
Gây mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to ở các tỉnh ven biển Trung và Nam Trung Bộ.
Cảnh báo nguy cơ cao xuất hiện đợt lũ lớn.
Với dự án tạo ra những chiếc ô tô.
Chạy hoàn toàn bằng năng lượng mặt trời.
Trong tương lai, con người sẽ có cơ hội sử dụng những phương tiện thân thiện với môi trường.
Những tin tức an ninh trật tự sẽ mở đầu cho bản tin an ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Qua công tác trinh sát nắm tình hình.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hưng Yên.
Vừa phối hợp bắt giữ thành công một đối tượng đang vận chuyển 8 bánh heroin.
Cụ thể, vào tối ngày 29 tháng 10.
Trên quốc lộ 39A thuộc địa phận xã Liên Phương, thành phố Hưng Yên.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hưng Yên.
Phối hợp với công an thành phố bắt quả tang Trương Thị Thanh.
Trú tại huyện Tiên Lữ đang có hành vi vận chuyển trái phép 8 bánh heroin.
Có tổng trọng lượng gần 2.900 gram, 1 triệu đồng tiền mặt cùng một số tăng vật có liên quan.
Được biết, đối tượng thường xuyên di chuyển theo lộ trình từ Sơn La về Hưng Yên.
Và sử dụng nhiều thủ đoạn tinh vi nhằm tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.

và sử dụng nhiều thủ đoạn tinh vi nhằm tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng
đối tượng thường xuyên di chuyển theo lộ trình từ sơn la về hương yên
và sử dụng nhiều thủ đoạn tinh vi nhằm tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng
Các đối tượng Tôn, Trung, Hưng, Thành tổng hình phạt là 62 năm tù về tội giết người và 30 tháng tù đối với Trần Quang Hiệp.

đối tượng thường xuyên di chuyển theo lộ trình từ sơn la về hương yên

Đối tượng trộm cắp vẫn thực hiện hành vi phạm tội. Vậy thủ đoạn của chúng như thế nào? Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ghi nhận của phóng viên ANTV để từ đó rút ra bài học cảnh giác cho riêng mình.
và sử dụng nhiều thủ đoạn tinh vi nhằm tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng
tình trạng mất trộm tài sản với thủ đoạn tương tự cũng xảy ra tại trường mầm non thị trấn hòa bình
Tình trạng mất trộm tài sản với thủ đoạn tương tự cũng xảy ra tại trường mầm non thị trấn Hòa Bình. Trường mầm.
Tuổi Thơ và trường mầm non Hoa Sen.
Các vụ trộm liên tiếp diễn ra ở nhiều trường ảnh hưởng không tốt đến an ninh trật tự.
Gây tâm lý hoang mang bất ổn trong cán bộ giáo viên cũng như phụ huynh học sinh.
Phòng cũng kết hợp với các trường đề nghị ngành công an tham gia điều tra làm rõ.
Đây là hoạt động mà hình như là có tổ chức, có tính chuyên nghiệp cao.
Cho nên công an phải tham gia để làm rõ hơn.
Riêng với phòng thì phòng có thông báo đến các trường, nhắc nhở các trường.
Để có kế hoạch chỉ đạo bảo quản tốt cơ sở vật chất các trường.
Tránh xảy ra những hiện tượng mất cắp sắp tới.
Theo đánh giá của lực lượng chức năng, phần lớn khâu bảo vệ ở trường học còn nhiều sơ hở.
Nhân viên bảo vệ làm theo giờ hành chính nên ngoài giờ đó.
Và những ngày thứ bảy, chủ nhật, ngày lễ, nhà trường không có người trông coi tài sản.
Còn camera giám sát chỉ chặn được đối tượng trộm vặt.
Còn với kẻ trộm chuyên nghiệp, chúng có nhiều cách để vô hiệu hóa.
Vì vậy, khi phát hiện đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Cần nhanh chóng báo cáo cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Để kịp thời ngăn chặn hoặc bắt giữ, xử lý tội phạm.
Nhằm góp phần hạn chế ngăn ngừa tình trạng bạo lực học đường.
Chi hội luật sư thuộc Hội Bảo vệ quyền trẻ em tp hcm.
Vừa tổ chức phiên tòa giả định về việc xét xử vụ án cố ý gây thương tích.
Trong đó thì cả bị cáo và bị hại đều chưa đủ tuổi vị thành niên.
Những tình huống dễ bắt gặp trong đời sống học đường.
Phiên tòa được tổ chức tại trường Trung học cơ sở Trường Sơn.
Quận Gò Vấp, Tp Hcm với sự tham dự của hơn 1.000 giáo viên và học sinh của nhà trường.
Nội dung vụ án tại phiên tòa mang tính chất giáo dục cao.
Có tính bắt nguồn liên quan đến mạng xã hội đang thịnh hành hiện nay.
Từ việc hai người kết bạn và quen nhau trên mạng Facebook.
Chỉ vì những lời bình nói xấu nhau làm cho mâu thuẫn phát sinh.
Với một mâu thuẫn nhỏ không nghiêm trọng, thay vì lựa chọn phương cách giải quyết.
Là gặp nhau nói lời xin lỗi, giảng hòa thì lại rủ rê lôi kéo.
Những người bạn khác để đánh nhau, dẫn đến hậu quả là một người bị thương tích nặng.
Và một người bị ra tòa lĩnh án.
Qua phiên tòa giả định nhằm tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật.
Cho các em học sinh, giúp các em biết được hậu quả và hình phạt sẽ gánh chịu.
Nếu có hành vi vi phạm pháp luật hình sự.
Từ đó góp phần hạn chế, ngăn ngừa tình trạng bạo lực xảy ra.
Giữa các em học sinh trong học đường. Tiếp tục các thông tin đáng chú.
Khác, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cho biết từ chiều và đêm ngày 30 tháng 10, không khí lạnh tác động đã gây mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to ở các tỉnh ven biển Trung và Nam Trung Bộ.
quản lý quy trình thực hiện các nhiệm vụ quản lý môi trường
Và ứng phó với biến đổi khí hậu trong lực lượng công an nhân dân vừa được Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật tổ chức là một trong những hoạt động như thế. Tham dự khóa tập huấn, các học viên đến từ Công an 38 tỉnh, thành phố khu vực miền Trung, Tây Nguyên và miền Nam đã được bồi dưỡng kiến thức cơ bản về môi trường và biến đổi khí hậu, hiện trạng ô nhiễm môi trường và biến đổi khí hậu ở nước ta, vai trò công tác thông tin tuyên truyền trên lĩnh vực này. Đồng thời, tại lớp tập huấn, các học viên còn được quán triệt thêm chủ trương và nguyên tắc cơ bản về quản lý, quy trình thực hiện các nhiệm vụ quản lý môi trường và ứng phó với biến đổi khí hậu. Những điểm mới.
Thông qua đội ngũ tuyên truyền viên.
Thì các kiến thức về năng lực quản lý bảo vệ môi trường.
Sẽ được nhanh chóng lan tỏa từ gia đình đến cơ quan, đơn vị, xã hội.
Và trở thành một cái phong trào bảo vệ môi trường.
Trong lực lượng công an ngày càng tốt.
Đẹp hơn. Đợt tập huấn đã trang bị cho cán bộ chiến sĩ công an các đơn vị.
Nhiều kiến thức bổ ích, góp phần nâng cao năng lực bảo vệ môi trường.
Và ứng phó với biến đổi khí hậu trong lực lượng công an nhân dân.
Và tuyên truyền sâu rộng cho cả cộng đồng cùng chung tay thực hiện.
Với vai trò là chủ tịch hội phụ nữ, tôi sẽ về tôi tham mưu với lại.
Phối hợp cùng với đoàn thanh niên phòng BH41 của công an tỉnh.
Để tham mưu ban giám đốc, Đảng ủy Công an tỉnh.
Để triển khai đến các mô hình về xuống tới các cơ sở đoàn hội.
Để thực hiện là cái phong trào là bảo vệ cho cơ quan là xanh, sạch, đẹp.
Đến tới từng cán bộ hội viên ở trong lực lượng công an tỉnh Lâm Đồng.
Cũng trong đợt tập huấn lần này, các học viên đã được đi tham quan.
Và học tập tại một số địa bàn trọng điểm trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
Sau đợt tập huấn, công an các đơn vị địa phương sẽ phổ biến.
Nhân rộng các mô hình hiệu quả và nghiên cứu triển khai.
Xây dựng mới các mô hình lồng ghép nhiệm vụ bảo vệ môi trường.
Và ứng phó với biến đổi khí hậu với các cuộc vận động phù hợp.
Với tình hình thực tế của cơ sở.
Các số báo ra ngày hôm nay có những thông tin gì đáng chú ý?
Tất cả sẽ có trong mục điểm báo ngay sau đây.
Liên quan đến thương hiệu lớn Khải Siu bán lụa Trung Quốc.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh vừa yêu cầu.
Chuyển toàn bộ hồ sơ vụ việc sang cơ quan điều tra công an tp Hà Nội.
Để xem xét mức độ vi phạm.
Bộ này đã đề nghị lực lượng chức năng cùng làm rõ mối liên hệ.
Cũng như vai trò của tập đoàn Khải Đức với thương hiệu Khải Siu.
Và việc kinh doanh của cửa hàng số 113 Hàng Gai.
Trong việc dùng nhãn mác giả made in Vietnam để lừa người tiêu dùng.
Từ đó làm rõ những vi phạm của tập đoàn này trong việc tiêu thụ.
Các hàng hóa của Trung Quốc giả nhãn mác hàng hóa Việt Nam.
Trong nhiều năm qua.
Cũng liên quan đến vấn đề này, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng vừa yêu cầu Sở Công Thương báo cáo các thông tin liên quan.
Đến mặt hàng do Khải Siu cung cấp.
Có ba địa điểm bán hàng ở khu vực thành phố Hồ Chí Minh.
Và ngay sau khi sự cố trên xảy ra, ba cửa hàng này đã tạm thời đóng cửa.
Tăng, phình, chồng chéo, trùng lắp, đó là các từ ngữ thường được đại biểu.
Quốc hội sử dụng để mô tả về hiện trạng bộ máy nhà nước.
Và biên chế hiện nay, thông tin trên báo Tuổi Trẻ.
Theo báo này, hiện tại tổng số biên chế công chức viên chức.
Là gần 2,4 triệu người, tổng số người hưởng lương trong bộ máy.
Của hệ thống chính trị là 3,8 triệu người.
Đại biểu Tô Văn Tám từ Kon Tum cho rằng một trong những nguyên nhân.
Trực tiếp dẫn đến tình trạng cồng kềnh trên đó là bộ máy có quá nhiều tầng.
Nước trung gian với các chức vụ cấp hàm được bổ nhiệm tràn lan vô lý.
Về phần mình, đại biểu Quốc hội thành phố Đà Nẵng cho rằng công chức phải được.
Lựa chọn qua thi tuyển công khai, làm như thế có thể tốn thời gian, tiền bạc.
Nhưng là cơ sở để đảm bảo thái độ tận tụy và phản ứng nhanh nhạy.
Trước các yêu cầu nhiệm vụ được giao.
Bộ Giao thông Vận tải vừa chính thức đưa ra nhiều lưu ý dành cho đồ án.
Quy hoạch phân khu đô thị khu vực ga Hà Nội và vùng phụ cận liên quan.
Trong đó nhấn mạnh tới nguy cơ quá tải hạ tầng hay những nội dung.
Chưa phù hợp với quy hoạch chung của thành phố.
Bài viết trên báo Lao động dẫn phân tích của Bộ Giao thông Vận tải cho rằng.
Với quy hoạch trong đồ án, mật độ giao thông khu vực ga Hà Nội.
Sẽ tăng lên rất nhiều so với số dân cư thường trú dự báo.
Cũng như so với mật độ giao thông hiện nay.
Do vậy, cần ra soát các số liệu điều tra khảo sát hiện trạng.
Phân tích tính toán kỹ lưỡng về dự báo nhu cầu vận tải.
Để đảm bảo tỷ lệ quỹ đất dành cho giao thông.
Ngoài ra, các chuyên gia về quy hoạch cũng đều hết sức lo ngại.
Về nguy cơ vỡ trận giao thông khi Hà Nội đề xuất xây 6 khu cao 40 đến 70 tầng.
Và ba khu thấp tầng với tổng số dân dự kiến lên tới 44.000 người tại khu vực này.
Cũng trên báo Lao động số ra sáng ngày hôm nay.
Có bài viết liên quan đến việc 10 bộ ngành vẫn chưa trả lại trụ sở.
Và di rời ra khỏi nội đô.
Theo Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Việc di rời các cơ quan ra khỏi các quận nội thành.
Được thực hiện theo quy định của chính phủ có từ năm 1990.
Tuy nhiên đến nay, Hà Nội chưa thu được một khu đất nào.
Để xây dựng công viên hay bãi đỗ xe từ những trụ sở nói trên.
Theo kiến trúc sư Đào Ngọc Nghiêm.
Vấn đề đáng lưu tâm là sau khi các đơn vị di rời xong.
Thì trụ sở cũ sẽ được sử dụng như thế nào?
Nếu sau khi di rời lại phê duyệt cho xây dựng nhà ở thì không ổn.
Vì chắc chắn sẽ gây thêm ách tắc.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam tổ chức đoàn kiểm tra đôn đốc tiến độ.
Triển khai hệ thống thu phí tự động không dừng.
Hầm chui Điện Biên Phủ Nguyễn Tri Phương đã thông xe kỹ thuật.
Góp phần giảm ùn tắc giao thông của thành phố Đà Nẵng.
Kịp thời phục vụ tuần lễ cấp cao APEC hai nghìn hai mươi.
Muôn màu cuộc sống ngày hôm nay mời quý vị cùng đến với câu chuyện giữa đời thực.
Về tình yêu của người khuyết tật.
Chương trình An ninh ngày mới tiếp tục với tiểu mục An toàn giao thông.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa tổ chức đoàn kiểm tra, đôn đốc tiến độ triển khai hệ thống.
Thu phí tự động không dừng tại 4 trạm thu phí trên quốc lộ 1 ở khu vực phía Nam.
Trong 4 trạm thu phí trên có 3 trạm thuộc vùng đồng bằng sông Cửu Long gồm trạm Cai Lậy.
Trạm Sóc Trăng và trạm Bạc Liêu.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam yêu cầu công ty Capro khẩn trương hoàn chỉnh kết nối hệ thống thu phí tự động.
Để chạy thử vào ngày 10 tháng 11.
Tính đến nay thì trên toàn quốc đã có tổng cộng 13 trạm thu phí đưa hệ thống thu phí tự động vào vận hành.
Cùng với hơn 250.000 phương tiện gắn thẻ ve.
Sau ngày 30 tháng 10, tức là ngày hôm qua, dự án BOT nào chưa lắp đặt thiết bị và triển khai thu phí không dừng.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam sẽ kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải cho dừng thu phí.
Một tin vui đối với người dân Đà Nẵng, vào chiều ngày hôm qua, hầm chui Nguyễn Tri Phương.
Điện Biên Phủ ở địa phương này đã chính thức thông xe kỹ thuật, tạo điều kiện cho người dân lưu thông thuận tiện.
Vào giờ tan tầm. Và đây là công trình giao thông có ý nghĩa rất lớn đối với thành phố Đà Nẵng.
Nhất là trong dịp tổ chức tuần lễ cấp cao APEC hai nghìn hai mươi.
Như vậy, sau hơn 10 tháng thi công với sự chỉ đạo quyết liệt của lãnh đạo thành phố.
Công trình đã về đích trước 2 tháng so với kế hoạch, kịp thời phục vụ tuần lễ cấp cao APEC 2020.
Hầm chui nút giao thông Điện Biên Phủ Nguyễn Tri Phương được xây dựng bằng bê tông cốt thép.
Tĩnh không cao 4,75 m với tổng chiều dài là 409 m, gồm 80 m hầm kín và 180 m hầm hở.
Còn tại Sóc Trăng, liên quan đến hành vi đua xe trái phép xảy ra tại tuyến tránh quốc lộ 1A.
Thuộc địa phận thành phố Sóc Trăng. Ngày hôm qua 30 tháng 10.
Công an thành phố Sóc Trăng đã tiến hành mời 6 đối tượng có liên quan đến trụ sở để làm việc.
Trước đó vào lúc 11 h 30 phút ngày 27 tháng 10, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Về việc có một nhóm thanh niên tụ tập đua xe trái phép trên tuyến tránh quốc lộ 1A.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Sóc Trăng đã tiến hành triển khai lực lượng chốt chặn.
Và tạm giữ xe mô tô do Lý Huỳnh Nhật Thanh điều khiển.
Qua làm việc với Thanh, lực lượng chức năng tiếp tục mời 5 đối tượng có liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đều thừa nhận có tham gia đua xe trái phép.
Tiểu mục An toàn giao thông xin được tiếp tục với những thông tin.
Về các vụ tai nạn giao thông xảy ra tại Đắk Lắk và Quảng Ngãi.
Sáng ngày 30 tháng 10, tại trạm thu phí BOT Quang Đức, km 1747 đường Hồ Chí Minh.
Đoạn qua thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk vừa xảy ra một vụ tai nạn giao thông giữa hai xe tải.
Xe tải mang biển kiểm soát 43C 12871 do tài xế Trần Văn Mẫn ở Quảng Nam điều khiển.
Khi chạy gần tới trạm thu phí trên, bất ngờ chiếc xe mất thắng.
Lao với tốc độ cao rồi ủi thẳng vào xe tải mang biển kiểm soát 51C 14294.
Do tài xế Phan Anh Quang ở Đắk Lắc điều khiển đang dừng để mua vé qua trạm.
Cú tông mạnh đã khiến hai xe dính chặt vào nhau rồi lao về phía trước.
Và ủi bay một đoạn giải phân cách. Hậu quả của vụ tai nạn làm tài xế Mẫn bị gãy chân.
Trước đó vào tối ngày 29 tháng 10, tại tổ dân phố 8, thị trấn Sông Vệ, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe khách và xe máy làm hai thanh niên thương vong.
Ô tô khách mang biển số 47B 01591 của nhà xe Hồng Phúc do tài xế Nguyễn Sơn Hà ở Đắk Lắk điều khiển.
Khi lưu thông đến đoạn đường trên thì va chạm với xe máy làm anh Phạm Đình Quang.
Trú tại huyện Nghĩa Hành, tử vong tại chỗ. Lê Văn Tín ngồi phía sau xe bị thương nặng. 61.
Là số vụ tai nạn giao thông xảy ra trên toàn quốc trong 3 ngày.
Từ ngày 28 đến ngày 30 tháng 10 năm 2017, làm chết 52 người, bị thương 39 người. Thưa quý vị và các bạn, khác hẳn với quan niệm cho rằng người

trú tại huyện nghĩa hành tử vong tại chỗ lê văn tín ngồi phía sau xe bị thương ba mươi chín người
khi lưu thông đến đoạn đường trên thì va chạm với xe máy làm anh phạm đình quang